Mở đầu bản tin là tiếp tục thông tin về phiên tòa xét xử đại án xăng dầu.
Và tập trung làm rõ việc các đồng phạm tham gia quản lý vận chuyển xăng lậu.
Trên bốn tàu Nhật Minh 06, 07, 08, 09 của chùm Phan Thanh Hữu.
Theo đó, 17 bị cáo là quản lý tàu, thuyền trưởng, thuyền viên, thợ máy, nấu bếp.
Tại bốn tàu trên bị Viện Kiểm sát Nhân dân truy tố về tội buôn lậu.
Với vai trò đồng phạm tham gia vận chuyển xăng lậu.
Ngoài ra, cáo trạng nêu rõ một số thuyền trưởng thuyền viên pha chất bột màu vàng.
Dung môi vào xăng nhập lậu để tạo màu vàng giống xăng ngoài thị trường.
Tại tòa, hầu hết bị cáo thừa nhận hành vi phạm tội theo cáo buộc của Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tuy nhiên, các bị cáo cho rằng không biết xăng được nhập lậu mà chỉ nghi ngờ xăng bất hợp pháp.
Do hoạt động chỉ diễn ra vào ban đêm.
Mặt khác, các bị cáo thừa nhận hành vi pha hóa chất để tạo màu vàng cho xăng.
Theo chỉ đạo của các ông trùm Phan Thanh Hữu và Nguyễn Hữu Tứ.
Hôm nay, hội đồng xét xử sẽ tiếp tục xét hỏi các bị cáo là thuyền trưởng.
Thuyền phó và các thuyền viên trên tàu Nhật Minh 09.
Còn liên quan đến vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Và các đơn vị liên quan gây thiệt hại nhà nước là 152 tỷ đồng.
Mở rộng điều tra vào ngày 3 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã khởi tố thêm nhiều bị can.
Cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố đối với các bị can Trịnh Huy Cường.
Trưởng phòng quản lý xây dựng thuộc Sở Xây dựng tỉnh Đồng Nai.
Nguyên Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm định và Tư vấn Xây dựng tỉnh Đồng Nai.
Phan Thành An, cựu trưởng phòng thẩm định thuộc Sở Xây dựng Đồng Nai.
Nguyễn Thị Nhung, Nguyễn Thành Thái và Lê Lâm Đồng, cựu phó giám đốc phụ trách.
Và cựu cán bộ Trung tâm Tư vấn Quy hoạch Thẩm định Xây dựng thuộc Sở Xây dựng Đồng Nai.
Chu Văn Tiến, cựu phó giám đốc Trung tâm Tư vấn Công nghiệp.
Hiện là Phó Giám đốc Trung tâm Khuyến công tỉnh Đồng Nai.
Với cáo buộc thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Riêng hai bị can Cường và Đồng được áp dụng biện pháp tại ngoại, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với Tô Viết Tài.
Phó hiệu trưởng trường Cao đẳng Công thương Việt Nam.
Chi nhánh Đắk Lắc về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào ngày hai tháng mười một năm hai nghìn.
Trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk tổ chức bàn giao tài chính cho người kế nhiệm.
Thì phát hiện 20 bộ hồ sơ thanh toán có dấu hiệu vi phạm nguyên tắc tài chính.
Lập khống hóa đơn chứng từ thanh toán với tổng số tiền hơn 1,8 tỷ đồng.
Vào cuộc điều tra vào tháng 5 năm 2022, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Trọng Hòa, nguyên hiệu trưởng và Trần Văn Khương.
Tổ trưởng tổ tài vụ kiêm kế toán trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk cùng về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Mở rộng điều tra, cơ quan điều tra xác định sau khi ông Hòa và ông Khương liên hệ nhờ Tài.
Đã có hành vi ký vào 4 giấy đề nghị thanh toán và ký nhận tiền trên 4 phiếu chi.
Vào ngày 28 tháng 10 năm 2020 của trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk.
Đối với 4 bộ hồ sơ thanh toán tiền hợp đồng tuyển sinh bồi dưỡng chuẩn chức danh nghề nghiệp giáo viên.
Đây là những bộ hồ sơ lập khống gây thiệt hại tài sản của nhà nước hơn 440 triệu đồng.
Tuy nhiên đến ngày 23 tháng 12 năm 2020, các đối tượng đã nộp lại toàn bộ.
Số tiền trên vào nguồn kinh phí của trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Lào Cai phối hợp cùng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Bắt giữ thành công đối tượng Lù Văn Quy về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Và đây là đối tượng mua và chia sẻ cần sa dạng cỏ rồi tự mang đi tiêu thụ.
Cho nhiều thanh niên trẻ trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Vào khoảng 13 h 30 phút ngày 3 tháng 11 tại khu vực đường Hương Sơn.
Phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai, tổ công tác bất ngờ kiểm tra bắt giữ đối tượng Lò Văn Quy.
Khi đang đi bán ma túy cần sa, thu giữ trên người ba gói ma túy cần sa dạng cỏ khô màu xanh xám.
Cùng ngày khám xét khẩn cấp nơi ở của Quy, thu giữ 4 túi ni lông có chứa ma túy cần sa.
Một cân điện tử và một số tài liệu liên quan khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành niêm phong toàn bộ tăng vật.
Và đưa đối tượng về trụ sở để điều tra làm rõ.
Thông tin từ Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Phân viện Khoa học Hình sự Bộ Công an tại tp hcm đã có kết luận.
Sau khi giám định về vụ cháy quán karaoke An Phú, phường An Phú.
Thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương, làm 32 người thiệt mạng.
Nguyên nhân vụ cháy là do đường dây dẫn điện lắp đặt.
Trên trần la phông qua khu vực trước phòng H204, phòng 206.
Xảy ra sự cố chập mạch điện.
Từ đây đám cháy phát triển ra các hướng gây cháy lớn.
Ở các phòng karaoke tầng 2 và cháy lan lên tầng 3.
Về nguyên nhân tử vong của 32 nạn nhân cũng được xác định.
Do ngạt khí carbonic, lưu huỳnh, nitơ và bị cháy gây bỏng nặng.
Trên cơ sở tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan chức năng xác định.
Cơ sở kinh doanh karaoke An Phú có nhiều dấu hiệu vi phạm.
Như thiết kế xây dựng tại tầng 2 bị thay đổi so với sơ đồ kết cấu.
phòng cháy chữa cháy. Một số phòng hát không đảm bảo kích thước.
Theo quy định, biển quảng cáo và tường xây dựng che chắn bộ phận.
Sảnh tầng 2, tầng 3.
Công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương cho biết đã ra quyết định.
Xử phạt hành chính số tiền 4 triệu đồng đối với một tài xế.
Chú tỉnh Bình Phước về hành vi mang theo trong người hoặc là tàng trữ.
Cất giấu các loại vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ hoặc các loại công cụ.
Phương tiện khác có khả năng sát thương, đồ vật, phương tiện giao thông.
Nhằm mục đích gây dối, cố ý gây thương tích cho người khác.
Trước đó, tài xế này và vợ điều khiển ô tô đi trên đoạn đường quốc lộ 13.
Từ Bình Phước về thành phố Hồ Chí Minh, khi đến đoạn qua đường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một.
Thì xảy ra mâu thuẫn với ô tô 7 chỗ khác, cho rằng bị ô tô 7 chỗ tạt đầu xe mình.
Nên đã bực tức điều khiển cho xe vượt lên chặn đầu ô tô 7 chỗ.
Trong lúc xuống xe để nói chuyện, tài xế đã lấy trong cốp xe một cây dựa.
Để đe dọa, chửi bới tài xế xe 7 chỗ. Vụ việc được camera người dân ghi lại.
Và chia sẻ lên mạng xã hội, gây bức xúc trong dư luận về hành vi côn đồ.
Của người tham gia giao thông.
Thưa quý vị, dù đã hơn nửa tháng từ ngày xảy ra sạt lở nghiêm trọng.
Ở bán đảo Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng. Thế nhưng do điều kiện thời tiết bất lợi.
Địa hình hiểm trở, cho tới hiện tại thì công tác khắc phục vẫn chưa thể hoàn thành.
Nhiều địa điểm vẫn chưa thể thông xe. Việc này đã ảnh hưởng không nhỏ.
Đến cuộc sống của người dân cũng như là hoạt động du lịch.
Vực này. Các đơn vị đang nỗ lực khẩn trương thông tuyến để đưa khu vực này đi vào hoạt động trở lại.
Đây là tuyến đường chính dẫn đến bán đảo Sơn Trà, sau hơn nửa tháng bị nước lũ đánh sập.
Đến hiện tại, khu vực này vẫn chưa thể khắc phục và thông xe.
Chính quyền địa phương đã mở lối đi tạm thời để các phương tiện vận chuyển vật liệu.
Và người dân có thể qua lại. Tuy nhiên, địa phương vẫn khuyến cáo người dân.
Hạn chế di chuyển lên tuyến đường này vì vẫn còn tiềm ẩn.
Nhiều nguy hiểm, song với mong muốn trải nghiệm bán đảo Sơn Trà vào mùa đẹp nhất trong năm.
Nên nhiều người vẫn đến đây tham quan chụp ảnh.
Đi thì nói chung là trời mà mưa gió thì nói chung là cái mấy cái ở trên núi đất đá xuống.
Nó có rơi xuống đường thì mình đi qua đi lại thì mình cũng cảm thấy là nó nguy hiểm.
Lên đây thì trên cái đoạn đường đây là bán đảo Sơn Trà thì thấy người ta đang sửa chữa.
Thì cũng mong là sẽ nhanh hơn và khắc phục nhanh chóng.
Để cho bà con người ta lên đây tham quan du lịch, khách du lịch lên đây sẽ thường xuyên hơn.
Theo báo cáo của ban quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng.
Trên khu vực có gần 50 điểm sạt lở, trong đó có hàng chục điểm sạt lở.
Ở các tuyến khai thác du lịch và đều được giăng dây để cảnh báo.
Đơn vị thi công khắc phục sạt lở trên bán đảo Sơn Trà cũng cho biết.
Tại các khu vực sạt lở nặng làm mất chân đường, hở hàm ếch, nhân lực và phương tiện.
Được huy động đổ đất, rọ đá kè và các vị trí sạt lở.
Làm lại mặt đường để đảm bảo an toàn cho người dân, du khách di chuyển.
Dù vậy, đơn vị phụ trách việc khắc phục cho biết do điều kiện thời tiết.
Địa hình trên bán đảo Sơn Trà không thuận lợi, cộng với việc vẫn chưa có điện.
Nên công tác triển khai gặp nhiều khó khăn.
Khối lượng đất đá tràn xuống mặt đường rất là nhiều, kèm theo những cái sạt lở hầm ếch sau.
Gặp thời tiết thì không thuận lợi là mưa.
Đơn vị vẫn cố gắng là.
Khắc phục thông tuyến, công ty cũng khẩn trương điều phối thiết bị máy móc nhân công.
Để lên thực hiện làm bước một kè rào đá và hoàn trả những cái điểm sạt lở lớn hàm ếch.
Gây nguy hiểm cho người dân lưu thông.
Sau chuỗi ngày mưa dài, tình hình thời tiết tại Đà Nẵng đã thuận lợi hơn.
Để đảm bảo an toàn cho người dân, du khách và đưa hoạt động du lịch trở lại.
Cơ quan chức năng đang khẩn trương thi công đoạn đường kết nối lên bán đảo.
Tại các khu vực sạt lở gần tuyến bãi Bắc Cây Đa.
Tuyến resort Intercontinental đã bố trí mỗi điểm 15 công nhân.
Lực lượng thi công đang làm tăng cường cả ngày thứ Bảy, Chủ nhật để đẩy nhanh tiến độ thông tuyến.
Trong quá trình thi công, địa phương cũng khuyến cáo người dân hạn chế đi vào khu vực này.
Để đảm bảo an toàn.
Cơ quan điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh vừa ra quyết định khởi tố đối với 6 bị can.
Nguyên là cán bộ tại Tổng công ty Địa ốc Sài Gòn, trách nhiệm hữu hạn một thành viên Resco.
Để điều tra làm rõ về hành vi vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Sáu bị can gồm Nguyễn Tín Trung, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Resco.
Nguyễn Phước Ngọc, nguyên Tổng Giám đốc Resco, hiện là Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty Quản lý Kinh doanh.
Nhà tp Hcm, Võ Hữu Hải, kiểm soát viên Resco từ 2010 đến 2015.
Trần Công Đức, Nguyễn Thị Thúy Hằng và Đỗ Văn Phúc cùng là thành viên hội đồng thành viên Resco.
Trong đó thì Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh phê chuẩn lệnh bắt tạm giam hai bị can.
Nguyễn Tín Trung và Nguyễn Phước Ngọc.
Theo điều tra, trong thời kỳ công tác tại Resco, các bị can đã chuyển nhượng hai mặt bằng 299 trên 18.
Lý Thường Kiệt, quận 11 gây thiệt hại cho nhà nước 80 tỷ đồng và mặt bằng 682 Hồng Bàng, quận 11.
Gây thiệt hại 14 tỷ đồng.
Ngoài ra, cơ quan chức năng vẫn đang điều tra làm rõ các sai phạm của nhiều dự án khác.
Vâng, chắc hẳn là quý vị chưa quên vụ việc không đồng ý việc phân chia đất thừa kế.
Ba người con gái thì đã mang xăng đến đốt nhà mẹ đẻ khiến bốn người bị thương vừa mới xảy ra.
Hôm nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã tiến hành khởi tố vụ án hình sự về tội giết người.
Xảy ra tại xã Trung Hòa, huyện Yên Mỹ của tỉnh Hưng Yên.
Cụ thể, do mâu thuẫn trong việc tranh chấp tài sản chia quyền thừa kế đất, ngày 30 tháng 10.
Ba người con gái của bà Vũ Thị Đều ở xã Trung Hòa, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên gồm Đỗ Thị Định.
Đỗ Thị Điểm và Đỗ Thị Đưa đã mang theo một can xăng loại 10 lít đến nhà mẹ đẻ.
Tại đây Điểm đã đổ xăng xuống nền nhà của phòng khách rồi châm lửa đốt cháy.
Vụ cháy khiến bà Đều và cả ba người con gái đều bị thương phải đi cấp cứu tại bệnh viện.
Và tài sản thiệt hại trị giá khoảng 50 triệu đồng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo.
Y Tơn Hơ Đức, 32 tuổi, trú tại phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người và hiếp dâm. Theo cáo trạng, Y Tơn từng có một tiền án 8 năm tù về tội cướp tài sản. Vào ngày 12 tháng 5, sau khi đã uống rượu,
tòa án y tơn hơ đức ba mươi hai tuổi trú tại vườn
Vào hẻm thực hiện hành vi hiếp dâm, sau đó bỏ chạy. Phát hiện sự việc, người dân đưa bà Thảo đi cấp cứu nhưng tỷ lệ thương tật là 72.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Y Tơn Hơ Đức 20 năm tù về tội giết người.
Mười năm tù giam về tội hiếp dâm, tổng hợp hình phạt là 30 năm tù giam.
Đồng thời buộc bị cáo phải bồi thường cho bị hại là 181 triệu đồng.
Công an thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 17 đối tượng để điều tra làm.
Rõ về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trong đó thì Nguyễn Văn Công, Nguyễn Trí Thức, Đinh Văn Thiết cùng chú tại thành phố Biên Hòa.
Của tỉnh Đồng Nai bị khởi tố bắt giam về hành vi tổ chức đánh bạc.
Bốn đối tượng còn lại bị khởi tố bắt giam về hành vi đánh bạc.
Trước đó vào ngày 19 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai.
Đột kích bắt quả tang 17 đối tượng đang sát phạt tại một căn nhà ở khu phố 4.
Phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, thu giữ gần 20 điện thoại di động và hơn 1 tỷ đồng.
Ngoài khởi tố 17 đối tượng, công an thành phố Biên Hòa còn khởi tố bắt giam thêm một đối tượng.
Có mặt tại căn nhà nơi tổ chức sòng bạc này về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tiếp theo sẽ là thông tin về bắt giữ các đối tượng trộm cắp tại Đà Nẵng và Phú Thọ.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ đối tượng.
Huỳnh Hữu Đan, chú tỉnh Phú Yên là thủ phạm gây ra vụ đột nhập trộm cắp tài sản.
Tại một quán karaoke nằm trên đường Huy Cận, phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Vì là nhân viên của quán karaoke nên dạng sáng ngày 3 tháng 11, sau khi quán karaoke này đóng cửa.
Đan đã đột nhập từ ô cửa thông gió ở tầng trên cùng, dùng quần áo chuẩn bị sẵn.
Che tất cả các camera của quán và lẻn vào quầy lễ tân, phá khóa tủ đựng tiền.
Và lấy đi hơn 200 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Sau hơn 4 giờ đồng hồ vào cuộc điều tra, công an quận Hải Châu đã bắt giữ được Đan tại phòng trọ.
Thu giữ tại chỗ 200 triệu đồng, 4 đô la Mỹ và một số vật chứng có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với bốn đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là nhóm đối tượng trộm cắp tài sản có tính chất chuyên nghiệp, các đối tượng đều có hộ khẩu ngoại tỉnh.
Nhân thân xấu, nhiều tiền án về tội trộm cắp tài sản, hoạt động theo nhóm từ 2 đến 3 đối tượng.
Có sự phân công nhiệm vụ rõ ràng.
Nhóm đối tượng này đã thực hiện 5 vụ trộm cắp xe máy, thiệt hại tài sản 82 triệu đồng.
Tại địa bàn tỉnh Phú Thọ và thành phố Hà Nội.
Tiếp tục với những tin tức khác, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Vừa có công văn gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố ven biển.
Từ Quảng Ninh đến Cà Mau.
Về việc chủ động ứng phó với gió mạnh trên biển.
Để chủ động ứng phó với gió mạnh trên biển, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các tỉnh, thành phố theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo và diễn biến gió mạnh.
Sóng lớn trên biển trong những ngày tới.
Thông báo kịp thời cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện, tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết.
Để chủ động phòng tránh và có kế hoạch sản xuất phù hợp.
Cũng như phương án đảm bảo an toàn cho người và tài sản.
Duy trì thông tin liên lạc nhằm xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Các tỉnh thành phố sẵn sàng lực lượng, phương tiện để kịp thời cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Thưa quý vị và các bạn, đây là hình ảnh mà phóng viên của chúng tôi ghi nhận tại xã Giang Hải, huyện Phú Lộc.
Một trong những điểm nóng về tình trạng sạt lở, xâm thực biển trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Được biết là tình trạng sạt lở xâm thực bờ biển thì có diễn biến ngày càng phức tạp và kéo dài.
Từ năm 2020 đến nay trên địa bàn có nguy cơ ảnh hưởng đến hơn 1.500 hộ dân sống trực tiếp gần bờ.
Uy hiếp giải cồn cát và 24 xã thị trấn ven biển.
Hồ nuôi trồng thủy sản của ông Đoàn Cương, thôn Mỹ Cảnh nằm cách bờ biển hơn 30 mét.
Thế nhưng cát biển đã lấn chiếm, vùi lấp 1 hectare diện tích hồ.
Không chỉ thiệt hại vụ mùa thủy sản năm nay, 380 hộ dân tại đây còn đối mặt với nguy cơ không thể tái sản xuất.
Bởi nước đã tràn vào các hồ lân cận. Cái sản xuất thì chưa đến mùa mà còn cũng là chưa chắc đã là sản xuất được nữa, vì nói chung bờ biển là xâm chiếm nhiều, nước mặn vô, thành ra là.
Khu vực bờ biển qua địa phận xã Giang Hải hiện còn gần 3 km bờ biển chưa được xây dựng bờ kè cố định.
Do địa hình đặc biệt, triều cường hàng năm lớn nên khu vực sạt lở liên tiếp được mở rộng.
Tốc độ xói lở trung bình từ 3.
Đến 5 mét, có đoạn từ 5 đến 7 mét.
Chính quyền địa phương đang rất lo lắng bởi sức tàn phá của nước biển dâng khi những biện pháp thủ công hầu như không có tác dụng.

vậy chúng tôi nhớ cầu nhận làm cho cao sản pháp phân để có người dân tổng đối